Với các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài về đẩy mạnh công tác ngoại giao kinh tế.
Phục vụ phát triển đất nước năm 2024. Hội nghị được tổ chức trực tiếp kết hợp với trực tuyến.
Tại đầu cầu trụ sở chính phủ với các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Dự hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Từ đầu năm 2023 đến nay, trong gần 60 hoạt động đối ngoại cấp cao của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta.
Nội dung kinh tế trở thành trọng tâm, mang lại các kết quả cụ thể, thực chất và nhiều cam kết.
Thỏa thuận hợp tác kinh tế với các đối tác được xác lập. Các bộ ngành địa phương, cơ quan đại diện.
Việt Nam ở nước ngoài đã tăng cường xúc tiến, quảng bá, đồng hành, hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy hợp tác đầu tư, thương mại. Lãnh đạo chính phủ và các bộ.
Ngành tích cực gặp gỡ các tập đoàn nước ngoài để vận động đầu tư chất lượng cao.
Phát triển kinh tế xanh, thúc đẩy giải quyết vướng mắc để bảo đảm môi trường kinh doanh thuận lợi.
Các bộ ngành tiếp tục phối hợp triển khai 16 FTA đã ký kết, thúc đẩy đàm phán CEPA với các tiểu.
Vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, các FTA với EFTA, tích cực vận động các nước công nhận quy chế.
Kinh tế thị trường của Việt Nam, chủ động tích cực tham gia và đóng góp trách nhiệm hiệu quả.
Tại các cơ chế hợp tác kinh tế đa phương quan trọng như Liên Hợp Quốc, ASEAN, APEC, Mekong.
G7, G77, WEF, thúc đẩy các sáng kiến và khả năng hợp tác mới, tham mưu chủ trương tham gia.
Các sáng kiến liên kết kinh tế quốc tế, bảo đảm lợi ích quốc gia.
Các hoạt động ngoại giao kinh tế đã góp phần đưa tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước ta.
Năm 2023 đạt 683 tỷ đô la Mỹ, trong đó xuất siêu khoảng 28 tỷ đô la Mỹ, nhiều nhất từ trước tới nay.
Thu hút FDI đạt gần 36,6 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 32% trong bối cảnh thương mại đầu tư toàn cầu bị thu hẹp.
Vốn FDI thực hiện đạt gần 23,2 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu cho rằng để ngoại giao kinh tế phát huy được hiệu quả.
Cần tiếp tục ra soát, nắm chắc tình hình thế giới và khu vực, triển khai các giải pháp để củng cố các thị trường đã có.
Mở rộng các thị trường mới, khắc phục các đứt gãy trong chuỗi cung ứng.
Chuỗi sản xuất toàn cầu.
Xây dựng và phát triển thương hiệu, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ rõ, bên cạnh các kết quả đạt được.
Vẫn còn một số hạn chế tồn tại trong triển khai công tác ngoại giao kinh tế.
Như việc cụ thể hóa và tận dụng các khuôn khổ quan hệ đã được thiết lập.
Nâng cấp và cam kết thỏa thuận đạt được trong thời gian qua còn hạn chế, có độ trễ trong triển khai.
Việc giải quyết các vướng mắc tồn đọng với một số đối tác còn kéo dài, chưa dứt điểm.
Sự phối hợp giữa các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp đôi lúc chưa đồng bộ.
Tính kết nối liên kết vùng giữa các địa phương chưa cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chuyển lời thăm hỏi chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tới các đại biểu dự cuộc họp, mong các đại biểu, trong đó có các đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở nước ngoài tiếp tục làm hết sức mình vì sự phát triển của đất nước.
Cơ bản đồng tình với các báo cáo ý kiến tại hội nghị, Thủ tướng mong muốn.
Đề nghị các chủ thể tiếp tục cùng lắng nghe và thấu hiểu.
Cùng chia sẻ tầm nhìn hành động, cùng làm, cùng thắng, cùng hưởng và cùng phát triển. Tôi đề nghị các đồng chí và các quý vị đại biểu là đẩy mạnh cái ba cái phát huy trong cái ngoại giao kinh tế. Cái phát huy thứ nhất.
Phát huy thế và lực của đất nước trong cái việc đẩy mạnh xuất khẩu và thu hút đầu tư nước ngoài. Cái phát huy thứ hai là phát huy sức mạnh của dân tộc với sức mạnh của thời đại.
Để đẩy mạnh cái ngoại giao kinh tế, rồi ngoại giao văn hóa, kết hợp với du lịch, rồi giao lưu nhân dân.
Phát huy thứ ba là phát huy cái tính năng động, sáng tạo, linh hoạt, thông minh của người Việt Nam.
Để đa dạng hóa cái thị trường, kết nối chuỗi cung ứng.
Kết nối cái chuỗi sản xuất và phát huy tối đa cái yếu tố khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, lập nghiệp trong cái bối cảnh hiện nay.
Thời gian tới, ngoại giao kinh tế cần tạo đột phá trong thu hút đầu tư các lĩnh vực mới với tinh thần.
Đổi mới trong tư duy, sáng tạo trong sách lược, thống nhất trong nhận thức và hành động.
Cơ hội phải nắm bắt, vướng mắc phải tháo gỡ, giải pháp phải đột phá, triển khai phải quyết liệt.
Hiệu quả, trọng tâm, trọng điểm và bền vững.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội bế mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các dự án luật công đoàn sửa đổi và luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Sau hơn 5 năm triển khai thực hiện, bên cạnh những kết quả đạt được.
Quá trình triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đã phát sinh một số bất cập, hạn chế, vướng mắc.
Đơn cử hiện nay nhiều đối tượng sử dụng dao sắc nhọn có tính sát thương cao, gây án.
Tuy nhiên không xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí.
Vì trong luật hiện hành không có quy định dao là vũ khí.
Bên cạnh đó, luật hiện hành quy định súng tự chế, vũ khí thô sơ không thuộc danh mục vũ khí quân dụng.
Là kẽ hở cho các đối tượng sử dụng trái phép súng tự chế, vũ khí thô sơ.
Do đó, việc bổ sung sửa đổi luật lần này nhằm tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước.
Về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, cũng như đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và người dân.
Trong đăng ký giấy phép sử dụng vũ khí công cụ theo hướng không quy định thời hạn.
Và chuyển việc cấp giấy xác nhận đăng ký sang cấp giấy phép sử dụng.
Bên cạnh đó, dự án luật cũng bổ sung quy định tạo điều kiện cho nhiều cơ quan.
Tổ chức doanh nghiệp cá nhân nước ngoài có nhu cầu cho tặng viện trợ vũ khí.
Công cụ hỗ trợ cho cơ quan trong nước.
Đánh giá hồ sơ dự án luật đã bảo đảm tuân thủ quy định và được ban soạn thảo.
Và các cơ quan liên quan chuẩn bị công phu và nghiêm túc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí dự án luật đủ điều kiện trình.
Và thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhấn mạnh dự thảo luật cần được lưu ý.
Chỉnh sửa tránh chồng chéo với các luật, luật công nghiệp quốc phòng.
An ninh và động viên công nghiệp, luật hình sự, luật xuất nhập khẩu, luật doanh nghiệp, luật hóa chất.
Như vậy, sau một ngày rưỡi cho ý kiến vào 5 dự án luật và một nghị quyết thuộc thẩm quyền.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 8.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu Hội đồng Dân tộc và các ủy ban cũng như chính phủ.
Các bộ ngành liên quan tiếp tục phối hợp chặt chẽ trên tinh thần khẩn trương.
Lắng nghe, chia sẻ với nhau, cùng chịu trách nhiệm, tạo sự đồng thuận cao.
Để khẩn trương thực hiện các nội dung kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chuẩn bị tốt nhất cho kỳ họp thứ bảy tới.
Đặc biệt, cần lưu ý gửi tài liệu đúng hạn, nhất là đối với những dự án luật.
Và nghị quyết dự kiến cho ý kiến và thông qua theo quy trình một kỳ họp.
Sáng nay tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Viện Nghiên cứu Quốc tế và Đối ngoại Nhân dân phối hợp các đơn vị liên quan.
Tổ chức tọa đàm Bản sắc cán bộ đối ngoại nhân dân trong thời đại mới.
Và những yêu cầu đặt ra cho cán bộ trẻ khối các cơ quan trung ương.
Những năm gần đây, trước những biến đổi toàn cầu, công tác đối ngoại nhân dân của nước ta.
Đang đứng trước những cơ hội và thách thức lớn để củng cố môi trường an ninh và phát triển của đất nước.
Tọa đàm đặt ra vấn đề đòi hỏi kỹ năng và phẩm chất của cán bộ đoàn viên thanh niên.
Khối các cơ quan trung ương với nhiều phương thức khác nhau.
Đưa các mối quan hệ đối ngoại đi vào chiều sâu, nâng cao chất lượng hiệu quả hội.
Nhập quốc tế, góp phần tạo thế và lực mới cho đất nước.
Các đại biểu đã tham gia thảo luận tại diễn đàn với hai nội dung chính.
Vấn đề bản sắc và bản sắc cán bộ đối ngoại nhân dân và xây dựng bản sắc cán bộ đối ngoại nhân dân.
Yêu cầu đối với cán bộ trẻ khối các cơ quan trung ương.
Phát biểu ý kiến tại tọa đàm, đồng chí Nguyễn Văn Thể.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương đề nghị.
Sau buổi tọa đàm, tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương tiếp tục nghiên cứu xây dựng một đề án khung tổng quan về.

Khác, hôm nay Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phối hợp.
Với các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Từ chiều tối ngày 30 tháng 3, tại km số 73+200 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng liên ngành gồm biên phòng.
Công an và Hải quan tỉnh Quảng Trị đã phát hiện bắt quả tang 5 đối tượng người Lào.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ thêm 4 đối tượng nữ người Lào.
Đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, đồng thời thông báo cho công an huyện Sê Pôn, Lào.
Tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây này.
Các đối tượng khai nhận được một người đàn ông quốc tịch Lào trú tại Viêng Chăn.
Thuê vận chuyển số ma túy này về Việt Nam để giao cho một người Việt tại thành phố Đông Hà.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã trao tặng bằng khen, tiền thưởng.
Cho các lực lượng tham gia phá án.
Còn tại tỉnh Hà Giang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an triệt phá, bắt giữ thành công các đối tượng.
Trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh, thu giữ 6 bánh heroin.
Vào lúc 3 giờ ngày 17.
Tháng 3 tại khu vực bến xe khách Hà Giang, các lực lượng tiến hành bắt quả tang đối tượng.
Giàng Xeo Dình, trú tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, vận chuyển 6 bánh heroin.
Khi vừa xuống xe khách tuyến Hà Nội Hà Giang. Dình khai nhận số ma túy trên vận chuyển thuê.
Để giao cho một người khác với tổng khối lượng hơn 2,1 kg. Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành.
Bắt giữ thêm ba đối tượng khác trú tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, huyện Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La và quốc tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Hiện vụ án đang được tiếp tục.
Điều tra làm rõ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Hình sự để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ tại trường.
Cao đẳng Y tế Quảng Nam gây thất thoát ngân sách nhà nước. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Huỳnh Tấn Tuấn, hiệu trưởng trường Cao đẳng.
Y tế Quảng Nam, ông Nguyễn Ba, nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, đồng thời khởi tố.
Một kế toán để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Bên cạnh.
Đó, một giám đốc doanh nghiệp liên quan đến sai phạm trong vụ việc cũng bị khởi tố. Trong quá trình.
Điều tra, cả 4 bị can được tại ngoại và cấm ra khỏi nơi cư trú. Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra.
Tỉnh Quảng Nam trong hai nhiệm kỳ 2015-2020 và 2020-2025, Trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam đã.
Vi phạm quy chế làm việc của Đảng ủy, buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng ngân sách, tài chính, tài sản của nhà trường, nhưng chậm khắc phục.
Hậu quả, không thu hồi được số tiền sai phạm. Những tháng đầu năm, các điểm du lịch tâm linh vẫn
Thu hút đông đảo du khách tham quan chiêm bái. Để bảo đảm an toàn, lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hà Nội đã tăng cường kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở chủ động phòng ngừa.
Thực hiện tốt các quy định về phòng chống cháy nổ. Chùa Ngâu, xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì là ngôi chùa có tuổi đời hàng nghìn năm với kết.
Cấu hầu hết bằng gỗ. Mặc dù đã có quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy cho du khách khi đến chiêm.
Bái tại chùa. Tuy nhiên, nơi đây vẫn luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ vô cùng lớn.
Cán bộ quản lý địa bàn như chúng tôi thì đã góp ý như là khuyến cáo cho nhà chùa nhà mình là làm sao.
Để đảm bảo thứ nhất là các hệ thống điện là đi trong các ống gen chống cháy.
Và các cái nến thì phải đặt lên một cái khay đĩa để tránh tình trạng là họ chảy nến ra ngoài để đảm bảo.
Với văn hóa của người Việt thì đình, đền, chùa trong dịp đầu năm mới thường có lượng đông người.
Dân tập trung về đây. Chính vì vậy, việc đốt vàng mã cũng như thắp hương với số lượng lớn.
Tại các địa điểm này chính là những nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ cao. Điều này đòi hỏi công tác bảo.
Đảm phòng cháy chữa cháy càng phải được quan tâm từ cơ sở, tạo chuyển biến tích cực từ nhận thức.
Của người dân.
Thường thường là chúng tôi đi lễ Phật thì chỉ có hương hoa, quả và gói bánh thế thôi. Còn vàng mã.
Tuyệt đối là không có. Vì trong những cái ngày công việc như là đại lễ vào những cái ngày rằm mùng 1.
Thì là chúng tôi nhà chùa đã quy định coi chỉ thắp hương vòng, không ai được vào trong chùa thắp hương.
Nén. Cho nên là trong chùa là chúng tôi đã đảm bảo về cái trật tự, về nội quy của nhà chùa quy định.
Đề ra là coi như là không được coi để bừa bãi và cũng không được thắp hương. Với phương châm.
Phòng cháy hơn chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng các.
Ban ngành liên quan và các địa phương, ban quản lý các di tích văn hóa tâm linh đã chủ động tăng cường.
Kiểm tra giám sát, chuẩn bị đầy đủ các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sáng nay, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF đã công bố chính thức nhà tài trợ chính cho các đội tuyển bóng.
Đá quốc gia Việt Nam giai đoạn từ năm 2024 đến năm 2027. Đây là sự hợp tác có ý nghĩa rất lớn.
Giúp các cầu thủ có thêm động lực để chinh phục những giấc mơ lớn của bóng đá Việt Nam nói riêng.
Và thể thao Việt Nam nói chung.
Tại lễ ký kết, Tập đoàn Dược phẩm Rohto Mentholatum Việt Nam tự hào trở thành nhà tài trợ đồng hành.
Cùng các đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam, bao gồm đội tuyển bóng đá quốc gia nam, đội tuyển bóng đá.
Quốc gia nữ và đội tuyển quốc gia U22, U23 Việt Nam trong giai đoạn từ 2024 đến năm 2027.
Đây được xem là nguồn khích lệ động viên rất lớn đối với bóng đá Việt Nam nói chung.
Các đội tuyển quốc gia Việt Nam nói riêng.
Bóng đá là môn thể thao tập thể nên để duy trì thành công và đạt được những bước phát triển mới.
Luôn cần sự chung tay hỗ trợ của tất cả mọi người, từ đó giúp các đội tuyển có những điều kiện tốt nhất.
Thuận lợi nhất cho quá trình chuẩn bị và thi đấu tại đấu trường quốc tế.
Đáng chú ý, đây là nguồn động viên rất lớn đối với U23 Việt Nam khi thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn.
Sẽ hội quân vào ngày 5 tháng 4, chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á diễn ra ở Qatar.
Từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 3 tháng.